Bản tin dịch COVID-19 vào ngày 13 tháng 12 của Bộ Y tế cho biết có 15.377 ca mắc COVID-19 tại 60 tỉnh, thành phố.
Trong đó có 8.891 ca trong cộng đồng. Hà Nội ngày hôm nay có số mắc nhiều nhất cả nước, tròn 1.000 ca.
Trong ngày có gần 1.200 ca khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi là hơn 1 triệu ca.
Trong ngày 12 tháng 12, có hơn 593 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 133 triệu liều.
Bộ Y tế đề nghị người dân sau khi xét nghiệm nhanh có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Phải thông báo cho lực lượng y tế địa phương, không nên tự ý vào viện.
Đây là nội dung trong văn bản khẩn gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố về công tác xét nghiệm SARS-CoV-2.
Động thái trên đưa ra sau khi một số nơi ghi nhận các trường hợp đến bệnh viện ngay khi xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính.
Việc này có thể dẫn đến tình trạng lây nhiễm trên diện rộng.
Đặc biệt là tại các cơ sở y tế, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố chỉ đạo các đơn vị liên quan tiếp nhận và xử lý thông tin.
Kết quả tự xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính của cơ quan đơn vị và người dân trên địa bàn.
Các đơn vị y tế phải tư vấn và hỗ trợ cơ quan đơn vị và người dân trên địa bàn các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Hiệp hội các doanh nghiệp khu công nghiệp vừa có kiến nghị lên lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc tiêm vaccine mũi 3 cho hơn 320.000 công nhân tại 18 khu công nghiệp, khu chế xuất.
Theo đó, nhóm cần được ưu tiên tiêm gồm các công nhân là F khỏi bệnh cách đây 6 tháng.
Lao động mắc bệnh nền, miễn dịch kém, dễ nhiễm covid mười chín.
Ngoài ra, hơn 300.000 công nhân đã tiêm mũi 2 và phần lớn đến thời hạn tiêm mũi tiếp theo.
Việc tiêm bổ sung mũi thứ ba sẽ giúp doanh nghiệp bảo vệ lực lượng sản xuất.
Tránh đứt gãy chuỗi cung ứng khi các nhà máy phải đóng cửa do dịch bùng phát.
Tp hcm cần xem 320.000 lao động làm việc tại hơn 1.500 doanh nghiệp trong các khu công nghiệp.
Là lực lượng sản xuất chủ chốt để có chính sách phù hợp.
Bởi kim ngạch xuất khẩu của các khu công nghiệp hàng năm đạt hơn 27 tỷ usd.
Chiếm gần 2/3 tổng kim ngạch xuất khẩu của thành phố.
Trong suốt quá trình phòng chống dịch Covid 19 đợt 4.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch đã tiêm phòng cho lực lượng công nhân tại 18 khu.
Từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 30 tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Được ưu tiên tiêm mũi 1 cho 320 công nhân đạt 98%.
Từ tháng 10 năm 2021 đến nay, tiêm vaccine mũi 2 cho 310.000 công nhân đạt 95.
Trước tình hình dịch Covid-19 đang bùng phát mạnh ở các tỉnh miền Tây.
Việc quản lý điều trị F không triệu chứng tại nhà đang được xem là mô hình phù hợp.
Tuy nhiên, làm thế nào để giải pháp này thực sự mang lại hiệu quả và đảm bảo an toàn?
Đang là vấn đề nhiều địa phương tập trung thực hiện.
Chẳng may nhiễm Covid 19 trong quá trình làm việc tại đơn vị.
Nhưng ở mức độ nhẹ, chị Thảo đủ điều kiện.
Cách ly điều trị tại nhà.
Trước đó, nhân viên y tế đã đến khử khuẩn, đánh giá đầy đủ điều kiện về sức khỏe, chỗ ở.
Trong quá trình điều trị, sức khỏe người bệnh cũng được cập nhật mỗi ngày.
Vào phần mềm quản lý người nhiễm covid mười chín.
Được nhân viên y tế của địa phương hỗ trợ rất là nhiệt tình.
Từ việc lấy mẫu, rồi phát thuốc, rồi phát nhiệt kế để theo dõi thân nhiệt.
Hướng dẫn việc sử dụng thuốc và chăm sóc sức khỏe tại nhà.
Mình cảm thấy rất là an tâm ạ, không còn hoang mang như lúc mà mới biết tin là mình dương tính.
Để việc điều trị người nhiễm covid mười chín tại nhà thực sự hiệu quả.
Cùng với các giải pháp trong phục hồi sức khỏe, kịp thời can thiệp và xử lý nếu F trở nặng.
Thì phòng ngừa yếu tố lây nhiễm, tránh phát tán mầm bệnh được từng địa phương thực hiện nghiêm ngặt.
Trong đó, vấn đề xử lý rác thải của F, F1 cách ly tại nhà được thiết lập quy trình đảm bảo an toàn.
Trang bị là cái bịt mũ màu vàng ở cho các cái F0.
Chúng tôi có lực lượng là thu gom về trạm y tế và trung tâm y tế xuống thu gom.
Các cái trạm y tế về trung tâm hoặc về cái nơi mà khu cách ly tập trung.
Sau đó thì có cái xe chuyên dùng chở rác thải đã ký hợp đồng mà tỉnh ký hợp đồng để xử lý đúng quy trình.
Do thực hiện tốt công tác sàng lọc ngay từ ban đầu.
Nên việc theo dõi điều trị F tại nhà ở Đồng Tháp đến nay đã mang lại hiệu quả.
Tín hiệu tích cực là phần lớn các f đều có kết quả âm tính sau 5 đến 7 ngày điều trị.
Mặc dù y tế có quy định nhưng mà chúng ta phải có cái sự điều chỉnh.
Cho nó thích ứng với cái hiện trạng.
Của mình. Ở đâu làm thì cũng có cách riêng, nhưng riêng Đồng Tháp này thì nghiêng về cái phía.
Gọi là sự thận trọng dè dặt để ai đủ điều kiện về chuyên môn.
Về xã hội, về cá nhân, gia đình thì chúng ta mới chọn lựa để cho phép được.
Hiện ngành y tế Đồng Tháp đã ban hành hướng dẫn chăm sóc sức khỏe tại nhà cho F.
Trong đó có việc xây dựng các gói thuốc điều trị mẫu.
Với số ca mắc liên tục ở mức cao mỗi ngày, giải pháp điều trị f nhẹ tại nhà.
Sẽ giảm tải về y tế.
Tuyến trên. Tuy nhiên, để mô hình này thực sự phát huy hiệu quả, đảm bảo an toàn.
Rất cần sự hợp tác tích cực từ người bệnh và cộng đồng xung quanh.
Thưa quý vị, thời gian qua cùng với các ban ngành đoàn thể, lực lượng công an cũng đã triển khai.
Nhiều biện pháp, cách làm hay, sáng tạo, hiệu quả để ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Một trong số đó phải kể đến đó là việc sử dụng tiếng loa an ninh trật tự.
Để phòng chống dịch bệnh COVID-19. Ghi nhận sau đây tại xã Vĩnh Hưng A.
Huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Những ngày này, người dân của các ấp trên địa bàn xã Vĩnh Hưng A, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Đã trở nên quen thuộc với hình ảnh lực lượng công an xã cùng với ban dân chánh của ấp.
Rong ruổi trên khắp các tuyến đường của ấp để tuyên truyền phòng chống covid mười chín.
Với những chiếc loa di động nhỏ gọn.
Cùng với việc đi từng ngõ, gõ từng nhà, mô hình tiếng loa phòng chống covid mười chín.
Đã đem lại hiệu quả rất lớn trong công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Thông qua tiếng loa, người dân cập nhật được tình hình dịch bệnh từng ngày.
Hiểu về mức độ nguy hiểm của dịch bệnh covid mười chín.
Và chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch của Thủ tướng Chính phủ.
Các văn bản chỉ đạo của địa phương. Đi tuyên truyền vận động thường xuyên với bà con mình, rồi bà con mình thì bây giờ cũng báo anh thì chấp hành tốt dữ lắm. Còn phần của ấp á, thì căn cứ kế hoạch của công an xã thì cái loa phóng.
Ở trụ sở là hàng ngày, còn các cái đường ngách hẻm của ấp mà loa không tới thì cái đội tuyên truyền của ấp đi là cũng xuyên suốt.
Chiều đi sáng đi thông báo cho bà con mình biết cái tình hình dịch gì.
Trong quá trình cũng như là thực hiện các cái mà phòng chống Covid rồi đó, người dân ta rất là có ý thức.
Như là nghe loa tuyên truyền và những cái ngõ hẻm mà chưa có không có tuyên truyền tới.
Thì cái đội lưu động của ấp đi tuyên truyền để cho tận tới những người dân. Để.
Để hiểu được cái cách phòng chống cũng như cái lây lan của Covid 19 để cho người dân ta nắm.
Để mô hình tiếng loa phòng chống covid mười chín mang lại hiệu quả cao.
Hàng ngày, công an xã Vĩnh Hưng A, huyện Vĩnh Lợi cập nhật những tin tức mới nhất.
Về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Những chỉ đạo của chính quyền địa phương trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Cũng như thông báo đến người dân.
Một số biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ngoài ra, công an xã còn lồng ghép vào đó thông tin về tình hình tội phạm.
Phương thức, thủ đoạn và một số biện pháp phòng ngừa tội phạm cho người dân.
Đặc biệt là trong tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp như hiện nay.
Mặc dù không có các trang thiết bị chuyên dụng, tận dụng những thiết bị đơn giản có sẵn.
Nhưng công an xã Vĩnh Hưng A, huyện Vĩnh Lợi cũng đã kịp thời cung cấp.
Những thông tin có giá trị đến người dân, giúp người dân trên địa bàn phòng chống tốt dịch bệnh COVID-19.
Thời gian vừa qua, công an xã cũng đã là xây dựng các cái bài cập nhật các cái thông tin tình hình diễn biến dịch bệnh Covid-19.
Ở trên cái địa bàn tỉnh Bạc Liêu hàng ngày, hàng giờ, sau đó là về xây dựng các cái bài viết.
Ngoài tuyên truyền trên phương tiện thông tin đại chúng.
Thì là phân công các tổ Covid cộng đồng sẽ là đi tuyên truyền lưu động.
Ở trên các tuyến đường liên thôn.
Liên ấp để cho bà con ở các cái vùng xa xôi.
Cũng như là không có điều kiện nghe được các phương tiện thông tin đại chúng.
Thì mọi người dân đều được là nắm bắt được cái thông tin diễn biến cái tình hình Covid 19.
Ở trên cái địa bàn của xã cũng như trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Với những ưu điểm của mình, mô hình tiếng loa phòng chống covid mười chín.
Đã góp phần hữu hiệu cho công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Mô hình đã trở thành người bạn thân thiết.
Góp phần nâng cao tinh thần cảnh giác của người dân trong phòng chống tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự, ngăn chặn dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, thêm nhiều địa phương trên cả nước cho học sinh đến trường.
Như là Thừa Thiên Huế mở cửa tất cả các trường trung học phổ thông trên địa bàn.
Trẻ mầm non, học sinh tiểu học, trung học cơ sở.
Tại tỉnh Cao Bằng đều đến lớp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hơn 83.000 học sinh lớp 9 và hơn 66.000 học sinh lớp 12 quay trở lại trường học.
Trong khi đó thì vào chiều qua, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội đã có văn bản.
Gửi trưởng phòng giáo dục đào tạo các quận, huyện, thị xã trên địa bàn.
Về việc xem xét cho học sinh lớp 9 và lớp 12 ở những vùng dịch cấp độ 3 tạm dừng đến trường.
Chuyển sang học trực tuyến bắt đầu từ ngày hôm nay cho đến khi có thông báo mới.
Theo đó, để đảm bảo an toàn sức khỏe cho cán bộ, giáo viên, học sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội đề nghị các trưởng phòng giáo dục đào tạo.
Báo cáo Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã xin ý kiến chỉ đạo.
Và thông báo đến các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Trung tâm giáo dục thường xuyên, giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn các xã phường thị trấn.
Nếu có mức độ dịch cấp 3 thì cho học sinh lớp 9 và lớp 12 tạm dừng đến trường.
Chuyển sang phương án dạy học trực tuyến kể từ ngày 13 tháng 12 năm 2021 cho đến khi có thông báo mới.
Đồng thời chỉ đạo thủ trưởng các đơn vị thông báo đến toàn thể cán bộ, giáo viên và phụ huynh nội dung trên.
Quy định của Ủy ban nhân dân thành phố trước đó đều thống nhất quan điểm về hình thức tổ chức dạy học giai đoạn dịch bệnh covid mười chín.
Là trường học ở địa bàn mức độ 1, 2 thì học sinh học trực tiếp.
Còn trường học ở địa bàn có mức độ dịch là 3, 4 thì học sinh sẽ học trực tuyến.
Vào tối ngày hôm qua, đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang.
Cho biết đơn vị liên tiếp phát hiện và bắt giữ xử phạt, đưa đi cách ly hai đối tượng nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tổ công tác của trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu Khánh Bình, đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Thực hiện nhiệm vụ tại khu vực cầu Long Bình, ấp Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú.
Đã phát hiện đối tượng Trương Văn Dùng nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tiếp đó, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Trần Thị Thảo nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tiến hành xét nghiệm nhanh, hai đối tượng đều âm tính với SARS.
Cov hai, đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính và phạt tiền.
Đối với Trương Văn Dùng 4 triệu đồng và Trần Thị Thảo 3 triệu đồng về hành vi qua lại biên giới quốc gia.
Mà không làm thủ tục nhập cảnh theo quy định, đồng thời đưa hai đối tượng đi cách ly theo quy định.
Có thể tiêm mũi 2 vaccine COVID-19 Moderna cho người đã tiêm mũi 1 Pfizer hoặc AstraZeneca.
Thông tin này được Bộ Y tế gửi văn bản khẩn tới Sở Y tế tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần Bộ Quốc phòng, Cục Y tế Bộ Công an, Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur.
Về việc tiêm mũi 2 vaccine Moderna đối với các vaccine phòng covid mười chín khác.
Văn bản của Bộ Y tế hướng dẫn như sau.
Những người đã tiêm mũi một vaccine nào thì tốt nhất là tiêm mũi hai bằng vaccine đó.
Trong trường hợp nguồn vaccine hạn chế thì có thể phối hợp tiêm mũi 2 vaccine do Moderna sản xuất.
Cho người đã tiêm mũi 1 bằng vaccine do Pfizer hoặc AstraZeneca sản xuất.
Khoảng cách tiêm mũi 2.
Sau mũi một vaccine do Pfizer sản xuất theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Khoảng cách sau mũi một vaccine do AstraZeneca sản xuất theo công văn số 7820 của Bộ Y tế.
Bộ Y tế cho biết sẽ tiếp tục theo dõi, cập nhật thông tin và hướng dẫn triển khai tiêm chủng khi cần thiết.
Tính đến hết ngày 10 tháng 12, Việt Nam đã tiếp nhận hơn 160,7 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế đã phân bổ tổng số 154 triệu liều.
Còn khoảng 6,7 triệu liều mới tiếp nhận đang tiến hành các thủ tục để kiểm định chất lượng và xuất xưởng vaccine.
Hôm nay khoảng 150.000 học sinh lớp 9 và lớp 12 tại thành phố Hồ Chí Minh trở lại trường học trực tiếp sau hơn 7 tháng ở nhà học trực tuyến để phòng chống dịch.
Theo ghi nhận thì ngay từ sáng sớm các em học sinh đến trường trong không khí vui mừng, hào hứng khi lần đầu trong năm học này được gặp thầy cô bạn bè.
Trước khi vào trường, các em học sinh được đo thân nhiệt và rửa tay tự động ở ngay cổng.
Ghi nhận về các phương án xử lý F ở hầu hết các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông cho thấy.
Sau khi F được xử lý theo đúng quy định.
Thì các học sinh là F1 vẫn được đi học bình thường nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine và không có bệnh nền.
Theo kế hoạch của Ủy ban nhân dân tp Hcm thì kết thúc 2 tuần thí điểm, thành phố sẽ họp bàn để rút kinh nghiệm.
Từ đó đưa ra phương án mở cửa trường đồng loạt kể từ ngày 3 tháng 1.
Tuy nhiên, việc thí điểm cho học sinh lớp 1 và trẻ mầm non đến trường thì đã gặp phải nhiều ý kiến trái chiều.
Trong khi đó, chiều qua, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội có văn bản gửi trưởng phòng giáo dục và đào tạo các quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố.
Về việc xem xét cho học sinh lớp 9 và lớp 12 ở những vùng dịch cấp độ 3 tạm dừng đến trường, chuyển sang học trực tuyến kể từ ngày hôm nay cho đến khi có thông báo mới.
Còn tại thành phố Cần Thơ, một bộ phận người dân chủ quan không chấp hành nghiêm quy định 5K là một trong những nguyên nhân khiến cho số F0 tăng cao.
Dẫn đến 7 trong tổng số 9 quận huyện của thành phố Cần Thơ.
Tính đến nay, thành phố Cần Thơ có hơn 36.000 F0, hơn 290 trường hợp tử vong. 7 trong tổng số 9 quận huyện đã chuyển cấp độ dịch lên mức nguy cơ rất cao.
Vùng đỏ tương đương với cấp độ 4. Hai quận huyện còn lại ở cấp độ 3 và không còn xã phường thị trấn nào là vùng xanh.
Hiện thành phố đã quá tải điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Bên cạnh đó, Cần Thơ đang cho hơn 14.800 F cách ly và điều trị tại nhà.
Do đó, kể từ ngày hôm nay, thành phố Cần Thơ sẽ siết chặt lại nhiều hoạt động.
Như không tập trung quá mười người tại một địa điểm ở nơi công cộng, đám cưới hỏi và ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, nhà máy.
Chính quyền thành phố Cần Thơ yêu cầu người dân chỉ ra khỏi nơi ở trong trường hợp thật sự cần thiết.
Người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine hạn chế tối đa ra khỏi nơi ở và không đến nơi tập trung đông người.
Do nguy cơ dịch Covid-19 trên địa bàn quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đang ở mức cao, tương đương cấp độ màu cam.
Để kịp thời triển khai các biện pháp an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn.
Đồng thời ngăn chặn dịch lây lan trên diện rộng.
Ủy ban nhân dân quận Đống Đa yêu cầu từ 12 giờ ngày hôm nay, các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống giải khát.
Chỉ được phép bán hàng mang về và đóng cửa vào trước 21 giờ hàng ngày, hạn chế các hoạt động hội họp, sự kiện tập trung trên 20 người.
Trong một phòng, không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Bộ.
Y tế vừa có văn bản gửi Sở Y tế Hà Nội liên quan đến việc xét nghiệm xác định người mắc COVID-19 và cho người bệnh ra viện.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, những F0 điều trị tại nhà đủ 10 ngày, xét nghiệm nhanh âm tính được xác định khỏi bệnh.
Với điều kiện kết quả xét nghiệm nhanh của F điều trị tại nhà phải do nhân viên y tế thực hiện.
Hoặc người bệnh tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Loại xét nghiệm nhanh được sử dụng cũng phải được Bộ Y tế cấp phép.
Nếu đáp ứng đủ các điều kiện trên, F sẽ được dỡ bỏ cách ly, điều trị tại nhà khi thời gian cách ly điều trị đã đủ 10 ngày.
Còn đối với F điều trị tại các cơ sở thu dung điều trị để được công nhận khỏi bệnh.
Thì các triệu chứng lâm sàng cần phải hết trước ngày ra viện từ 3 ngày trở lên.
Có kết quả xét nghiệm RT PCR âm tính hoặc xét nghiệm nhanh âm tính vào trước ngày ra viện, xét nghiệm nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Hiện nay số ca mắc tại Đà Nẵng liên tục gia tăng.
Chỉ tính trong vòng 3 ngày qua, địa phương này đã ghi nhận hơn 800 ca mắc mới.
Ba phường xã trên địa bàn thành phố bao gồm xã Hòa Sơn của huyện Hòa Vang.
Phường An Hải Bắc của quận Sơn Trà và phường Hòa Khánh Bắc của quận Liên Triều.
Bắt đầu thiết lập vùng cấp độ 4, công tác phòng dịch tại các khu vực vùng đỏ.
Vì thế cũng được siết chặt hơn.
Nhóm phóng viên đã có những ghi nhận.
Đây là lần thứ ba phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà chuyển cấp độ ở mức nguy cơ cao.
Hiện phường đang thiết lập 8 chốt phong tỏa cứng.
Và một chút mềm.
Việc kiểm soát người ra vào và các hoạt động buôn bán, giao thương bên trong.
Vùng cấp độ 4 cũng được siết chặt hơn.
Chỉ một số trường hợp thật sự cần thiết mới được phép di chuyển vào vùng đỏ.
Tuy nhiên, phải đảm bảo điều kiện có giấy xác nhận của cơ quan.
Tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc giấy đi đường chứng nhận đã điều trị khỏi Covid-19 trong vòng 6 tháng.
Chúng tôi thiết lập cái vùng đỏ, vùng nguy hiểm này để hạn chế cái việc người dân ra vào.
Trong cái vùng đỏ này.
Từ đó chúng tôi sẽ tiếp tục bóc tách những F0, F1, F2 để làm như thế nào đó.
Quản lý trong thời gian sắp đến đây.
Thực sự là cái khu vực này, đoàn này cho nó sạch và trả lại cái môi trường cho nhân dân.
Công an phường và Ủy ban nhân phường sẽ đẩy mạnh cái việc xử phạt vi phạm hành chính.
Lý do là trong thời gian vừa qua là phường An Hải Bắc đã nhiều lần thực hiện triển khai công tác phòng chống dịch.
Hiệu quả của việc tuyên truyền bây giờ đã nâng lên rất là cao.
Ý thức của người dân ngay chấp hành.
Ngày càng tốt. Nên cái việc xử phạt nó phải được đẩy mạnh lên để nâng cao cái hiệu quả của công tác phòng chống dịch nói chung.
Cũng như là giữ được cái tình hình dịch, kiểm soát được, khoanh vùng dập dịch trong thời gian trước Tết.
Ghi nhận tại xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang là địa bàn tiếp giáp khu công nghiệp Hòa Khánh.
Nên phần lớn số ca mắc đều liên quan đến chuỗi lây nhiễm tại đây.
Tính đến ngày 13 tháng 12, toàn xã ghi nhận gần 100 F0 và đang thiết lập hàng chục điểm phong tỏa.
Với đặc thù địa bàn nông thôn, nhiều ngõ ngách.
Nên việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo cấp độ 4 cũng gặp không ít khó khăn.
Do đó, việc tuyên truyền, nâng cao ý thức chung tay phòng chống dịch là vấn đề luôn đặt lên hàng đầu. Nâng cao vào vấn đề là tự giác trong những cái.
Bà con mình mới động viên với nhau, nhắc nhở với nhau để mà chấp hành tốt cái việc là mua bán, nhất là ở chợ đây, rồi là có cái khu tiểu thương, có cái quán xá lớn nhỏ ở địa phương đây. Chúng tôi làm tốt cái công tác vận động và tuyên truyền, và có những địa phương thì vấn đề ủy ban dân và công an thì cũng có giải pháp.
Rồi là cũng phải là xử lý những cái đối tượng mà không chấp hành.
Công tác mà kiểm tra xử lý, cái mục đích cao nhất không phải là về xử phạt vi phạm hành chính.
Mà là làm sao cho bà con dân thấy được cái trách nhiệm cũng như là cái ý thức về phòng chống dịch.
Để làm sao để giữ được sức khỏe cho mình, cho gia đình và cho mọi người trong xã hội.
Để làm sao để đẩy cái mục đích cao nhất để lùi dịch bệnh.
Lúc đó thì cái công tác triển khai các công tác về phòng chống dịch ở Hòa Sơn mới thành công và đạt được hiệu quả cao nhất.
Trong bối cảnh thích ứng an toàn linh hoạt, việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch sẽ có khó khăn nhất định.
Mỗi người dân cần phải thay đổi thói quen, ý thức sống chung an toàn là góp phần đẩy lùi dịch bệnh.
Kính thưa quý vị, sau nửa năm nghỉ và học trực tuyến vì dịch Covid-19.
Hôm nay là ngày 13 tháng 12, học sinh lớp 9 và lớp 12 ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đi học trực tiếp.
Lãnh đạo Sở Y tế và Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đã dẫn đầu đoàn kiểm tra đến các trường.
Để thị sát tình hình đi học ngày đầu thêm của học sinh.
Và kiểm tra các điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch của nhà trường.
Em học online hiểu không có hết được kiểu như là bằng ở trên lớp á.
Kiểu như là ở nhà kiểu mấy tháng rồi bí bách đó chị.
Xong rồi giờ gặp lại được nói chuyện nhưng.
Cũng không có kiểu tụ tập được nguyên đám á.
Sau 8 tháng thì khoảng thời gian em học online ở nhà thì có lẽ lượng kiến thức tiếp thu.
Sẽ không bằng khi mà học trực tiếp.
Hiện tại em cảm thấy rất là hưng phấn và rất là hồi hộp.
Khi mà sau 8 tháng thì mình quay lại trường thì không biết buổi học đầu tiên sẽ như thế nào.
Cũng trong sáng nay, lãnh đạo Sở Y tế và Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Đã dẫn đầu đoàn kiểm tra đến các trường để thị sát tình hình đi học ngày đầu tiên của học sinh.
Kiểm tra các điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch của nhà trường.
Trường đều được kiểm tra nhiệt độ, khai báo y tế.
Và các trường cơ bản thực hiện đầy đủ yêu cầu về phòng dịch.
Tuy nhiên, dưới góc độ chuyên môn, Sở Y tế đã có thêm một số khuyến cáo đối với các trường.
Bước đầu Sở Y tế thấy đánh giá là các trường đều có sự chuẩn bị khá tốt.
Thực hiện các cái đã được tập huấn các cái bước chuẩn bị.
Nhất là các kiểm tra các em khi vào trường.
Tuy nhiên thì đoàn cũng thấy là khoảng cách ngồi giữa các em gần quá.
Do đoàn góp ý là sau tiết học đầu tiên.
Là phải tách lớp ra ngay.
5K là phải bắt buộc, nhưng mà trong 5K này thì trong cái khi mà các em đi học này.
Thì hai cái cần tuân thủ nghiêm đó là mang khẩu trang và khoảng cách.
Do đó đoàn yêu cầu trường nên bố trí lớp lại cho phù hợp.
Mặc dù tỷ lệ phụ huynh của học sinh lớp 9, 12 thành phố đều đồng thuận cho học sinh đi học rất cao.
Đạt trên 80%, nhưng không phải tất cả các trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đều tổ chức dạy trực tiếp trong hôm nay.
Như trường hợp các trường ở huyện Củ Chi lùi thời gian cho học sinh lớp 9 và lớp 12 đến trường.
Xuống ngày 20 tháng 12, chậm một tuần so với lịch chung của thành phố.
Vì đa số phụ huynh trên địa bàn huyện chưa muốn cho con đến trường trở lại.
Tại buổi thị sát, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Ngành giáo dục đã chuẩn bị rất kỹ cho học sinh lớp 9, lớp 12 tới trường.
Nhưng không phải tất cả học sinh hai khối này đều đi học.
Do cái đánh giá mức độ an toàn ở từng khu vực.
Được ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Thủ Đức và các quận huyện rà soát.
Đánh giá lại cái phương án, cái kế hoạch của nhà trường.
Tại vì chúng ta đang tổ chức cho các cái trường thích ứng với lại cái việc mà xử lý các cái tình huống.
Cho nên là trong 2 tuần lễ này thì không có đặt nặng vấn đề là triển khai học tập.
Các cái nội dung kiến thức mà làm cho cái việc mà đi học lại nó trở thành một cái nề nếp.
Để phụ huynh an tâm và học trò đến trường thực sự là an toàn.
Sở Y tế và Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đã soạn kịch bản với các tình huống khi bùng phát dịch vào trường.
Nhưng trong thời gian sắp tới, ngành giáo dục phải chủ động, thầy cô dạy trên lớp quan sát và xử lý các tình huống.
Không gây hoang mang nếu có những ca nghi nhiễm.
Khi có ca nhiễm cần thực hiện theo quy định của ngành y tế.
Và lớp có ca nghi nhiễm sẽ chuyển sang dạy và học trên internet.
Hơn 1.000 người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam trong những ngày qua đã được Sở Y tế Tp Hcm triển khai cách ly.
Giám sát và thực hiện giải mã gen.
Theo quy định để truy tìm người mắc COVID-19 liên quan đến chủng Omicron mới.
Tuy nhiên thì 9 trường hợp nhập cảnh dương tính đều là chủng Delta và chưa có ca bệnh nào liên quan đến chủng mới này.
Thông tin này được Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh công bố tại buổi họp báo về tình hình dịch Covid-19 chiều nay, ngày.
Liên quan đến chủng mới Omicron, theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố, các bộ phận chức năng đã kiểm tra sát sao.
Giám sát chặt chẽ các đối tượng thông qua đường hàng không và đường thủy.
Có tiếp nhận 1.097.
Người đến tp hcm là người nước ngoài đều được sàng lọc, có 9 trường hợp dương tính.
Được chuyển đến cơ quan chức năng để giải mã gen và chưa phát hiện chủng mới.
Sau khi giải mã trình tự gen của ba người có test nhanh Covid mà đi trên cái chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh qua Hồng Kông.
Thì các cái trường hợp này là cái đột biến, cái biến thể của cái giải mã trình tự gen của nó là đó là chính cái virus SARS-CoV là Delta chứ không phải là Omicron.
Giống như là một số các thông tin chúng ta đã đưa.
Đối với việc tiêm vaccine mũi 3, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết, quan niệm đây là mũi tiêm thứ ba là không hoàn toàn chính xác.
Đợt tiêm lần này là Sở Y tế hướng đến bảo vệ người có nguy cơ cao. Đây là mũi tiêm bổ sung cho những người yếu thế, người có bệnh nền.
Người nhiễm HIV làm miễn dịch suy yếu để những người này được bổ sung kháng thể như người được tiêm mũi hai.
Thì tất nhiên khi mà nói mũi bổ sung chúng ta hiểu là đây là những đối tượng mà suy giảm miễn dịch.
Ví dụ như HIV chẳng hạn, hoặc ung thư, hoặc đang điều trị những cái thuốc nào mà có thể làm cho cái hệ miễn dịch nó suy yếu.
Thì tôi tin cho tới hết ngày hôm qua thì tổng cái số mũi mà thành phố đã thực hiện từ trước tới nay là 14 triệu 8.
Trong đó mũi 1 là 7 943.198, mũi 2 là 6 872.669, mũi bổ sung là 4.
Sắp tới, việc đẩy mạnh chiến dịch bảo vệ người có nguy cơ, thành phố sẽ lập danh sách người trên 65 tuổi có bệnh nền để quản lý và chăm sóc.
Đơn cử thành phố Thủ Đức đang tiến hành lên danh sách người thuộc nhóm nguy cơ, theo thống kê có khoảng 60.000 người.
Tuy nhiên, theo người đứng đầu Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức, việc truyền thông tiêm vaccine đến nhóm có nguy cơ chưa thực sự hiệu quả.
Thì nó có một cái thực tế ở đây thì cũng chia sẻ rằng là rất nhiều gia đình có.

Rồi ông bà chúng ta lớn tuổi và có kèm theo các bệnh lý nền hết sức nghiêm trọng, chẳng hạn như là.
Có nhiều người cũng bị tai biến rồi là bị các chứng nan y khác.
Thành ra cái tâm lý là sợ rằng tiêm vaccine nó sẽ trở thành một cái biến chứng nguy hiểm.
Tuy nhiên thì cái này về mặt y khoa thì cho thấy nó có một cái tỷ lệ biến chứng khi chúng ta tiêm vaccine thì chúng ta biết rồi.
Nhưng mà khi lựa chọn giữa cái chuyện là chúng ta tiêm hoặc.
Không tiêm thì rõ ràng là cái việc tiêm vaccine nó sẽ bảo vệ tốt hơn khi chẳng may chúng ta bị Covid.
Đây là đợt rà soát người chưa được tiêm hoặc người có nguy cơ cao để lập danh sách cụ thể.
Đến hôm nay, các quận quyện phường xã đã phát phiếu điều tra người nguy cơ trên địa bàn.
Tại 22 quận quyện và thành phố.
Đây là điểm mấu chốt giúp thành phố giảm thiểu nguy cơ tử vong bằng cách lập lại danh sách xét nghiệm.
Can thiệp sớm với gia đình F có người nguy cơ để đảm bảo và có thông tin đối với mạng lưới y tế đồng hành.
Để chăm sóc và đồng hành nhằm giảm thiểu tử vong.
Sáng ngày 13 tháng 12, Bí thư tỉnh ủy Đồng Nai Nguyễn Hồng Lĩnh, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Và Phục hồi Kinh tế tỉnh chủ trì cuộc họp trực tuyến của ban chỉ đạo với các địa phương.
Và cùng dự cuộc họp có Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng.
Theo báo cáo của Sở Y tế Đồng Nai, trong tuần qua, toàn tỉnh ghi nhận 2.778 ca mắc Covid-19.
Có kết quả xét nghiệm PCR. Số ca tử vong do Covid-19 trong tuần qua là 139 ca, tăng 76 ca so với tuần trước đó.
Lũy kế đến nay, tỉnh ghi nhận hơn 1.000 ca tử vong do Covid-19, chiếm tỷ lệ 1,09% tổng số ca nhiễm bệnh trong tỉnh.
Trong số ca tử vong có 52 trường hợp tử vong tại nhà và còn 119 bệnh nhân đang nguy kịch.
hiện toàn tỉnh có hơn mười bốn bệnh nhân đang được chống dịch
Bệnh nhân đang được cách ly theo dõi điều trị tại các cơ sở y tế, các khu cách ly tập trung và hơn 6,1 ngàn trường hợp cách ly tại nhà.
Tính đến thời điểm hiện tại, Đồng Nai đã phủ vaccine mũi 2 cho hơn 90% người từ 12 tuổi trở lên.
Trước ý kiến của các thành viên ban chỉ đạo lo ngại về việc người dân chủ quan lơ là phòng chống dịch.
Hàng quán mở cửa với 100% công suất, bán đồ uống có cồn trái quy định, số lượng tử vong tăng cao hơn nhiều so với trước đây.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng đề nghị Sở Y tế cần tính toán để phân bổ 100.000 viên thuốc Monopiravir.
Cho những đối tượng có nguy cơ cao nhất chứ không phải phân đều cho các địa phương.
Mục tiêu là giảm số ca tử vong.
Các địa phương phải rà soát đến từng nhà người dân để tiêm cho những người lớn tuổi.
Người bị bệnh không thể đi đến các cơ sở tiêm chủng để tiêm.
Tăng cường tiêm mũi ba, đặc biệt là những đối tượng có nguy cơ cao.
Cùng với đó, Ủy ban nhân dân tỉnh đồng ý việc chi 20 tỷ đồng để mua máy thở phục vụ công tác điều trị bệnh nhân Covid-19.
Kết luận cuộc họp sáng nay, Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai Nguyễn Hồng Đỉnh yêu cầu các địa phương lưu ý nâng cao năng lực quản lý.
Điều trị f tại nhà, không để f tử vong tại nhà như trong thời gian qua.
Đồng thời chuẩn bị chu đáo, đảm bảo chăm lo chu đáo cho người dân trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Tránh tình trạng chỗ nhiều chỗ ít, chỗ có chỗ không có.
Đặc biệt quan tâm đến đối tượng người nghèo, cận nghèo, gia đình chính sách, công nhân lao động.
Những người gặp khó khăn do ảnh hưởng bởi đại dịch Covid 19.
Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai cũng yêu cầu các lực lượng ngay trong tối nay đồng loạt ra quân kiểm tra.
Nhắc nhở về việc chấp hành quy định phòng chống dịch tại các nhà hàng, quán ăn, siêu thị.